các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé

xin chào và hẹn gặp lại trong các bản tin tiếp theo
Chỉ đạo công tác phòng chống dịch, đảm bảo an sinh xã hội và đời sống cho nhân dân. Mặt trận Tổ quốc Việt Nam, các tổ chức chính trị xã hội trong và ngoài nước đã có nhiều sáng kiến, việc làm cụ thể, thiết thực tham gia công tác phòng chống dịch.
Theo Tổng Bí thư, trong năm qua, các cơ chế chính sách nhằm hỗ trợ người dân, doanh nghiệp bị ảnh hưởng bởi dịch bệnh đã được triển khai đồng bộ, có hiệu quả thiết thực, góp phần tích cực tiếp tục đảm bảo an sinh xã hội và đời sống nhân dân.
Việc thực hiện chính sách ưu đãi đối với người có công, công tác chăm sóc, bảo vệ sức khỏe của nhân dân tiếp tục được quan tâm.
Một trong những nhiệm vụ trọng tâm năm 2022 được Tổng Bí thư đề cập đến, đó là thực hiện hiệu quả chính sách hỗ trợ người dân, người lao động, doanh nghiệp gặp khó khăn.
Chăm lo đời sống người có công với cách mạng, người có hoàn cảnh khó khăn, xây dựng nông thôn mới, giải quyết việc làm, giảm nghèo bền vững, ưu tiên bố trí nguồn lực thực hiện các chương trình, đề án, chính sách đối với đồng bào dân tộc thiểu số và miền núi.
Kết quả lo an sinh xã hội cho 42,8 triệu lượt người có ý nghĩa vô cùng quan trọng.
Như vậy, nhấn mạnh đến việc tiếp tục rà soát, ban hành và triển khai đồng bộ kịp thời và hiệu quả các chính sách hỗ trợ người dân bị ảnh hưởng bởi dịch bệnh, đồng thời triển khai các giải pháp phục hồi thị trường lao động và đảm bảo an sinh xã hội.
Tại Hà Nội, tình hình dịch bệnh đang có chuyển biến phức tạp, số ca nhiễm tăng vọt đứng đầu cả nước.
Để khắc phục tình trạng này, theo Bí thư Thành ủy Hà Nội Đinh Tiến Dũng, Hà Nội cần thực hiện chuyển trạng thái từ Zero Covid sang quản lý rủi ro nhằm giảm số bệnh nhân được chuyển tầng điều trị.
Tại hội nghị Ban Thường vụ Thành ủy Hà Nội về công tác phòng chống dịch COVID-19 trên địa bàn mới đây.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Hà Nội Đinh Tiến Dũng nhận định, tình hình dịch COVID-19 trên địa bàn tiếp tục diễn biến phức tạp với số ca F0 phát sinh hàng ngày tăng cao.
Số ca ngoài cộng đồng chiếm tỷ lệ lớn. Điều này tiếp tục đòi hỏi cả hệ thống chính trị từ thành phố xuống cơ sở và người dân không được lơ là chủ quan.
Cần thực hiện tốt chuyển trạng thái từ Zero Covid sang quản lý rủi ro.
Theo ông Đinh Tiến Dũng, toàn thành phố phải xác định công tác phòng chống dịch là nhiệm vụ chính trị ưu tiên hàng đầu trong những ngày tới đây.
Để vào cuộc đồng bộ, quyết liệt, trước hết là chuẩn bị theo phương châm 4 tại chỗ, sẵn sàng ứng phó ở mức cao hơn.
Các sở ngành chức năng và các địa phương phối hợp giả soát vật tư y tế tiêu hao để tiến hành mua sắm vật tư tiêu hao, vật tư xét nghiệm.
Tạo điều kiện cho y tế cơ sở chỉ tập trung thực hiện các nhiệm vụ chuyên môn.
Bí thư Thành ủy Hà Nội Đinh Tiến Dũng nhấn mạnh, việc mua sắm vật tư y tế là cần thiết, cấp bách vì liên quan đến sức khỏe và tính mạng của người dân.
Tuy nhiên, quá trình này phải thực hiện đúng quy định của pháp luật, đảm bảo công khai minh bạch.
Thành phố nghiêm cấm mọi hành vi tư lợi, nếu phát hiện sẽ xử lý nghiêm theo quy định pháp luật.
Bí thư Thành ủy Hà Nội Đinh Tiến Dũng yêu cầu Ban cán sự Đảng, Ủy ban nhân dân thành phố và Đảng đoàn Hội đồng nhân dân thành phố Hà Nội.
Phối hợp chỉ đạo nhanh chóng hoàn thiện các cơ chế chính sách đáp ứng yêu cầu phòng chống dịch trong tình hình mới.
Nhất là đảm bảo đủ nhân lực, nguồn lực, chính sách cho lực lượng tuyến đầu, chính sách hỗ trợ đối với các lực lượng tình nguyện.
Đồng thời, giao Ban cán sự Đảng, Ủy ban nhân dân thành phố.
Chỉ đạo sát sao công tác quản lý lễ hội dịp Tết Nguyên đán Nhâm Dần và đầu xuân mới phù hợp với tình hình dịch bệnh.
và bám sát chỉ đạo của chính phủ, lấy mục tiêu cao nhất là đảm bảo an toàn phòng chống dịch và bảo vệ sức khỏe của người dân.
Vậy để đảm bảo an toàn cho cộng đồng, các quận, huyện, thị xã, phường tiếp tục tăng cường tuyên truyền thông tin.
Để người dân và cán bộ, công chức không chủ quan trước dịch bệnh, đảm bảo không tụ tập nơi đông người.
Tiến hành tổ chức tiêm vaccine đầy đủ, đảm bảo cho Tết Nguyên đán sắp tới.
Trong bối cảnh COVID-19 diễn ra hết sức phức tạp như hiện nay trên cả nước cũng như toàn cầu.
Mới đây, Bệnh viện Nhi đồng 1 đã thành lập khoa COVID-19 với 150 giường và được chia thành khu điều trị và hồi sức.
Đây là một trong những tin đáng mừng trong bối cảnh hiện nay để tiếp nhận bệnh nhân nhiễm COVID-19.
Khu điều trị COVID-19 có 120 giường bệnh, tiếp nhận và điều trị các bệnh nhân, thân nhân người bệnh, nhiễm.
Hoặc nghi nhiễm được phân loại điều trị thuộc tầng 1 và tầng 2.
Bao gồm bệnh nhân có triệu chứng nhẹ, trung bình hoặc có chỉ định điều trị bệnh lý nền và không cần hồi sức tích cực.
Khu hồi sức COVID-19 quy mô 30 giường, tiếp nhận và điều trị bệnh nhân, thân nhân người bệnh.
Nhiễm hoặc nghi nhiễm được phân loại điều trị thuộc tầng 3.
Đây là nơi tiếp nhận những bệnh nhân nặng hoặc nguy kịch cần sử dụng máy móc để hỗ trợ.
Khoa còn có khu vực phòng mổ áp lực âm dành riêng cho bệnh nhi nhiễm hoặc nghi nhiễm COVID-19 có chỉ định phẫu thuật.
Trưởng khoa là Phó Giáo sư Phùng Nguyễn Thế Nguyên, hiện là trưởng bộ môn nhi Đại học Y Dược Tp hcm.
Kiêm phó khoa hồi sức tích cực chống độc, Bệnh viện Nhi đồng 1.
Khoa COVID-19 thành lập trên cơ sở khu tiếp nhận và điều trị COVID-19 hiện hữu.
Khu này ra đời trong giai đoạn dịch bệnh diễn biến phức tạp.
Ngày 13 tháng 7 năm 2021.
Tiếp nhận và thu dung điều trị các trường hợp nhiễm, nghi nhiễm.
Khu vực này tách biệt hẳn với khu nội trú để vừa thuận lợi cho công tác tiếp nhận và điều trị bệnh nhân COVID-19.
Vừa đảm bảo phòng ngừa lây nhiễm chéo trong bệnh viện.
Tính đến cuối tháng 12 năm 2021.
Bệnh viện đã tiếp nhận và điều trị cho hơn 5 f.
Cứu nhiều trường hợp bệnh nhi covid nặng, nguy kịch, có bệnh nền.
Yếu tố nguy cơ cao, diễn tiến nặng, có chỉ định can thiệp ECMO và lọc máu liên tục.
Đây là bệnh viện đầu tiên của tp hcm lập khoa COVID-19 trong thời điểm dịch bệnh căng thẳng.
Điều này hỗ trợ cho công tác phòng chống dịch bệnh, đẩy lùi Covid.
Trong khoảng thời gian cuối năm, xu hướng mọi người sẽ về quê ăn Tết.
Tuy nhiên, năm nay, trong thời điểm diễn biến phức tạp của COVID-19 tại nhiều tỉnh thành.
Tại Bình Dương, khoảng nửa triệu lao động đã quyết định làm việc tại các nhà máy ăn Tết Nhâm Dần.
Đặc biệt trong đó có 24.000 người có hoàn cảnh khó khăn.
Theo khảo sát của các cấp công đoàn tỉnh.
Công nhân chọn ở lại vì e ngại dịch còn phức tạp.
Số khác bị giảm, mất thu nhập do ngừng việc kéo dài.
Liên đoàn Lao động đã kiến nghị chính quyền tỉnh dành khoảng 12 tỷ đồng để giúp đỡ.
Mỗi người sẽ được nhận 500.000 đồng.
Công đoàn sẽ chi hơn 190 tỷ đồng tiền mặt để hỗ trợ cho gần 640.000 lao động.
Mỗi người nhận 300.000 đồng.
Bà Nguyễn Hoàng Bảo Trân, Phó Chủ tịch Liên đoàn Lao động tỉnh Bình Dương cho biết.
Do phần lớn công nhân ở lại dịp Tết.
Công đoàn cũng không tổ chức xe đưa đón về quê như mọi năm.
Mà dành kinh phí hỗ trợ người ở lại.
Dự kiến đợt này, đơn vị này chi hơn 200 tỷ đồng để giúp đỡ lao động khó khăn.
Ngoài ra, công đoàn cũng hỗ trợ những gia đình có người thân mất vì COVID-19.
Cụ thể, 160 trẻ mồ côi do dịch được tặng mỗi em một sổ tiết kiệm 10 triệu đồng.
Những người sống ở các khu nhà trọ được hỗ trợ 5 triệu đồng mua sắm Tết.
Bà Trân cho biết.
Chúng tôi hy vọng người lao động ở lại ăn Tết vẫn cảm thấy.
Ấm áp, cùng tỉnh vượt qua khó khăn, an tâm gắn bó với doanh nghiệp.
Đợt dịch thứ tư bùng phát đã khiến hơn 3.700 doanh nghiệp.
Cho công nhân đăng ký ăn nghỉ và sản xuất tại nhà máy.
Dịp Tết Nguyên đán 2022, do ảnh hưởng nghiêm trọng bởi covid mười chín.
Các doanh nghiệp trên địa bàn hỗ trợ người lao động, đảm bảo cho người lao động ăn Tết vui vẻ.
Trong bối cảnh khó khăn về việc tiêu thụ sản phẩm nông nghiệp.
Đặc biệt là xuất khẩu thanh long của bà con nông dân ngày càng trở nên khó khăn.
Thì mới đây, Thứ trưởng Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn Trần Thanh Nam.
Đã đề nghị các tỉnh Bình Thuận, Tiền Giang và Long An.
Xúc tiến xuất khẩu thanh long sang Trung Quốc qua đường biển.
Vào sáng ngày hôm qua, mùng 6 tháng 1, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Và tổ điều hành diễn đàn kết nối nông sản 970.
Trung tâm xúc tiến thương mại nông nghiệp, Cục Trồng trọt, Cục Chế biến.
và Phát triển Thị trường Nông sản, Cục Bảo vệ Thực vật.
Cùng Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn các tỉnh, thành phố.
Đã tổ chức diễn đàn chuyên đề về tháo gỡ khó khăn cho trái thanh long xuất khẩu.
Cũng như tiêu thụ tại thị trường nội địa.
Trong riêng ba tỉnh Bình Thuận, Long An và Tiền Giang.
Có tới khoảng 300.000 tấn cần tìm đầu ra.
Hầu như thị trường tiêu thụ thanh long của Việt Nam là xuất khẩu sang Trung Quốc.
Nhưng hiện nay, nhiều cửa khẩu ở phía Bắc đã thông báo tạm dừng thông quan.
Do Trung Quốc siết chặt nhập khẩu để thực hiện chính sách Zero Covid.
Chỉ còn một số cửa khẩu còn hoạt động nhưng chủ yếu thông quan hàng thô.
Hạn chế tối đa với mặt hàng tươi, đông lạnh, thủy sản, nhất là trái cây.
Ngày 5 tháng 1, nhiều cửa khẩu lớn ở Sơn La, Quảng Ninh đã có thông báo đề nghị.
Các doanh nghiệp, chủ xe container ở khu vực phía Nam dừng.
Hoặc hạn chế đưa hàng ra các cửa khẩu phía Bắc.
Vấn đề nan giải nhất hiện nay, các doanh nghiệp xuất khẩu đang thiếu vỏ container nghiêm trọng.
Nhất là container đông lạnh để đưa thanh long sang Trung Quốc.
Cũng như các thị trường khác qua đường biển.
Vì vậy, ông Long đề xuất Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Cần kết nối với Bộ Giao thông Vận tải và các hiệp hội logistics.
Để cùng ngồi lại với các hãng tàu của Đài Loan, Hồng Kông, Trung Quốc.
Để set up một cách công khai về sản lượng thanh long cần gửi đi.
Cần làm rõ ràng với chủ hãng tàu có thể cung cấp bao nhiêu tàu một tuần.
Mỗi tàu có được bao nhiêu container?
Như vậy, cần giải quyết vấn đề xuất khẩu thanh long qua đường biển hiện nay.
Các bộ phận lãnh đạo.
Kết hợp với nhau để tháo gỡ khó khăn trong tình trạng doanh nghiệp xuất khẩu thiếu vỏ container.
Bên cạnh đó, thúc đẩy tiêu thụ thị trường nội địa thanh long trong dịp Tết Nguyên đán này.
Bên cạnh những thông tin về tình hình dịch bệnh trong nước.
Tới đây, chúng tôi xin đưa đến cho quý vị những tin tức quốc tế về biến thể Omicron.
Biến thể Omicron đang là một bài toán khó cho các nước trên thế giới.
Các khu vực trên thế giới, điển hình là khu vực Đông Nam Á chúng ta.
Đang phải ứng phó với sự lây lan nhanh chóng của biến thể Omicron.
Các nước thuộc Hiệp hội các quốc gia Đông Nam Á ASEAN trừ Lào đã ghi nhận ca nhiễm biến thể Omicron.
Sự lây lan của biến thể Omicron đang cản trở những nỗ lực mở cửa nền kinh tế.
Buộc nhiều nước phải áp đặt một loạt các biện pháp khẩn cấp để phòng chống dịch.
Theo thống kê của trang newsnoods.com, chuyên theo dõi về biến thể Omicron.
Thì tính tới ngày 5 tháng 1, Singapore là nước có số ca nhiễm biến thể Omicron cao nhất Đông Nam Á với 2.600.
Hiện biến thể Omicron chiếm khoảng 17% số ca lây nhiễm ở Singapore.
Cơn bão Omicron đang khiến cho bài toán vừa chống dịch vừa phục hồi kinh tế của các nước Đông Nam Á thêm phần khó khăn.
Đa số các nước trong khu vực lựa chọn biện pháp siết chặt kiểm soát nhập cảnh.
Đẩy mạnh công tác xét nghiệm và chiến dịch tiêm chủng vaccine ngừa covid mười chín.
Trong khi tránh áp đặt các biện pháp hạn chế đi lại nghiêm ngặt hay đóng cửa hoạt động kinh doanh sản xuất.
Trước sự lây lan của biến thể Omicron.
Việt Nam đã chủ động bám sát diễn biến dịch và xây dựng phương án ứng phó.
Trong đó, ưu tiên việc tăng cường giám sát biên giới để giải mã gen, phát hiện sớm biến thể Omicron.
Các thành phố lớn như Hà Nội, thành phố Hồ Chí Minh hay Đà Nẵng cũng đã tăng cường giám sát.
Quản lý các trường hợp nhập cảnh từ nước ngoài.
Đặc biệt là các trường hợp đến, đi, về từ các quốc gia, khu vực đã ghi nhận biến thể Omicron.
Người dân cũng được yêu cầu tiếp tục tuân thủ quy tắc 5K, hạn chế đi lại.
Tập trung đông người.
Đặc biệt là vào dịp lễ Tết.
Giới chuyên gia nhận định, trong thời gian tới.
Việc biến thể Omicron lây lan mạnh tại một số nước ở Đông Nam Á là điều khó tránh khỏi.
Đơn cử như Singapore, giáo sư Dale Fisher tại khoa bệnh truyền nhiễm thuộc Bệnh viện Đại học Quốc gia nhận định.
Omicron có khả năng thay thế Delta trở thành biến thể chủ đạo gây dịch COVID-19 tại nước này trong 2 tháng tới đây.
Vì vậy chúng ta nên tiêm vaccine đầy đủ để nâng cao khả năng miễn dịch của cơ thể.
Và cũng được xem như là chìa khóa để chống dịch hiệu quả nhất trong thời điểm này.
Thưa quý vị, tình hình dịch bệnh căng thẳng, các nước trên thế giới đều có xu hướng sống chung với dịch.
Số ca nhiễm đặc biệt tại Lào và Hàn Quốc đang có xu hướng tăng mạnh.
Theo Bộ Y tế Lào ngày 6 tháng 1, thì trong 24 giờ qua, nước này đã ghi nhận 1.083 ca mắc mới COVID-19.
Đều là lây nhiễm trong cộng đồng và có 2 ca đã tử vong do COVID-19.
Theo phóng viên thông tấn.
Xã Việt Nam tại Viêng Chăn sau 4 ngày giảm xuống mức 3 chữ số.
Số mắc mới trong ngày hôm qua mùng 6 tháng 1 tại nước này đã tăng lên 4 chữ số.
Tăng 247 trường hợp so với ngày năm tháng một.
Trước tình hình này, chính phủ Lào đã yêu cầu các địa phương tiếp tục mở rộng hình thức.
Khách sạn là nơi điều trị và điều trị lưu động cho người nhiễm covid mười chín.
Không có biểu hiện triệu chứng và có điều kiện kinh tế.
Trong khi đó, những người nhiễm bệnh có hoặc có ít triệu chứng và có điều kiện địa điểm.
Như gia đình hoặc đơn vị, có thể điều trị tại chỗ và thực hiện theo sổ tay hướng dẫn do Bộ Y tế ban hành.
Bên cạnh đó, tại Hàn Quốc, trong ngày hôm qua cũng đã vượt mức 4.000 ca ngày thứ hai liên tiếp.
Trong bối cảnh nước này đang duy trì các biện pháp phòng dịch nghiêm ngặt.
Hàn Quốc vẫn duy trì cảnh giác cao đối với khả năng tái bùng phát dịch.
Và lo ngại sâu sắc về sự lây lan của biến thể Omicron.
Chính phủ đã gia hạn các quy định giãn cách xã hội thêm 2 tuần cho đến ngày 16 tháng 1.
Bao gồm tối đa 4 người trong các cuộc tụ tập cá nhân.
Và các quán cà phê và nhà hàng sẽ phải đóng cửa trước 9 giờ tối.
Như vậy, việc cần tiêm chủng đầy đủ sẽ khiến cho tốc độ lây lan của virus chậm lại.
Và số ca bệnh nặng giảm, điều này sẽ giúp các biện pháp phòng dịch được nới lỏng.
Tại Ấn Độ, trong bối cảnh dịch bệnh căng thẳng và đồng thời phát hiện biến thể Omicron.
Đã làm tăng thêm số ca nhiễm và đã có 325 ca tử vong do covid mười chín.
Theo đó, tổng số ca mắc tại Ấn Độ đến nay là 35.109.286 ca, trong đó có 482.876 ca tử vong.
Tại Israel, giáo sư Eran Segal tại khoa khoa học máy tính và toán ứng dụng thuộc Viện Weizmann cho hay.
Số bệnh nhân COVID-19 do biến thể Omicron tại Israel đã tăng gấp đôi cứ sau 2,5 đến 2,7 ngày.
Số liệu được ước tính dựa trên số bệnh nhân nhiễm Omicron.
Được ghi nhận chính thức sau khi trừ đi số bệnh nhân nhiễm biến thể Delta và bệnh nhân nhập cảnh.
Hiện vẫn còn 14% số người trên 20 tuổi tại Israel chưa được tiêm vaccine.
Và nhóm này chiếm tới 68% các ca COVID-19 nặng.
Trong khi đó, tình hình dịch bệnh tại Australia tiếp tục diễn biến phức tạp do biến thể Omicron.
Theo đó, nước này đã ghi nhận liên tiếp kỷ lục mới về số ca mắc mới theo ngày, gây áp lực đối với hệ thống y tế.
Australia từng là nước thành công trong việc ngăn chặn.
trong việc ngăn chặn covid mười chín thông qua lệnh phong tỏa nghiêm ngặt
Nay Australia đang chứng kiến tỷ lệ lây nhiễm cao hơn so với bất kỳ khu vực nào khác ở châu Á-Thái Bình Dương.
Chuyên gia dịch tễ học dự đoán tình hình dịch bệnh hiện nay ở đất nước này chưa phải là xấu nhất.
Các biện pháp cách ly và xét nghiệm ảnh hưởng đến hoạt động kinh doanh.
Gây ra tình trạng thiếu lao động và khiến chuỗi cung ứng bị tắc nghẽn.
Nhằm giải quyết vấn đề này, chính quyền bang New South Wales đã hối thúc các doanh nghiệp hạn chế yêu cầu.
Các nhân viên, dù là người có khả năng tiếp xúc với người bệnh, xét nghiệm COVID-19 nếu họ không có triệu chứng bệnh.
Tóm lại, để đảm bảo mức độ an toàn của cộng đồng, các nước dùng các biện pháp cách ly phòng dịch nghiêm ngặt.
Tuy nhiên, đổi lại, điều này sẽ gây áp lực cho các chuỗi cung ứng, dẫn đến tình trạng khan hiếm hàng hóa.
Thưa quý vị, những thông tin mới nhất liên quan đến dịch bệnh COVID-19 sẽ được báo Sức khỏe và Đời sống cập nhật liên tục.
Quý vị hãy nhớ rằng trong hoàn cảnh này,
Lắng nghe những thông tin, những cảnh báo từ phía Bộ Y tế và các cơ quan chức năng để bảo vệ chính bạn và cộng đồng là điều hết sức quan trọng.
Và để xây dựng cũng như phát triển kênh, chúng tôi rất mong nhận được những ý kiến đóng góp của tất cả cộng đồng.
Hãy like, subscribe và bấm chuông để theo dõi những video tiếp theo của chúng tôi.
Xin cảm ơn, kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại quý vị trong những tin tức COVID-19.